Tiếp tục thông tin y tế đáng chú ý, biến thể virus SARS-CoV-2 có lây truyền qua không khí hay lây truyền qua giọt bắn.
Liệu đây có phải là nguyên nhân khiến chủng Delta trở nên nguy hiểm hơn?
Trước nhiều băn khoăn của người dân, Sở Y tế tp Hcm cùng nhiều chuyên gia đã có phản hồi.
Nhiều chuyên gia y tế và thực tế diễn biến dịch đã khẳng định các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Như biến thể Anh và biến thể Ấn Độ lây truyền qua không khí.
Khoảng cách lây nhiễm đã vượt qua làn ranh 2 m và qua báo cáo đã có trường hợp lây với khoảng cách 10 m.
Sở Y tế tp hcm cũng khẳng định việc không sử dụng các trường học là khu cách ly tập trung gần đây.
Là do lo ngại nguy cơ lây nhiễm tại nhà vệ sinh. Đối với cái chủng Delta đợt này thì cái sự lây nhiễm nó rất là cao và nguy cơ lây qua không khí.
Mà sử dụng các cái trường học thì cái số nhà vệ sinh nó không đủ, không đủ. Bởi vì là nó không phải giống như căn hộ hay là những cái ký túc xá của sinh viên của Đại học Quốc gia, mà nhiều cái lớp học chỉ có 1 đến 2 khu vệ sinh chung thôi. Do đó cái việc mà lưu thông từ phòng này đi qua các cái khu vực vệ sinh đó, thì nó có cái nguy cơ lây nhiễm. Thì thành phố, Sở Y tế thành phố cũng đã hướng dẫn cho các cái quận huyện đó, là nếu sử dụng các cái khu cách ly là trường học đó, thì nó có hai cái mục đích. Thứ nhất là đó là khu cách ly tạm thời khi test nhanh dương tính trong thời gian chờ đợi cái real time.
là do lo ngại nguy cơ lây nhiễm tại nhà vệ sinh
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nếu nói bệnh lây qua đường không khí.
Tức có nghĩa là không khí chứa virus di chuyển từ vùng này sang vùng khác rồi gây bệnh.
Thế nên virus gây Covid-19 không lây qua đường không khí.
Mà lây qua giọt bắn chứa virus, đặc biệt trong môi trường kín và máy lạnh.

Nó phải di chuyển chứ. Nó là từ giọt bắn chứ không có từ cái đó. Và cái giọt bắn đó nó tồn ở môi trường gì? Môi trường kín, không thông là nó sẽ tồn tại lâu hơn.
Còn ở ngoài môi trường rộng thì nó khó lây hơn.
Và nó loãng thật loãng thì nó không lây.
Nhưng mà ở môi trường thoáng mà hai mặt đối mặt là nó nhảy qua mình.
Lấy gì nữa mà nó đi ra môi trường.
Nói như vậy là dân tự nhiên ta đóng cửa lại hết nhưng mà chả có lợi gì.
Lúc đó thì người ta nghĩ không khí người ta trong lành là ta cứ mở ra là xong luôn.
mười chín tỉnh thành phía nam
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu thực hiện chỉ thị 16 kể từ ngày 19 tháng 7.
Người dân sẽ phải hạn chế ra đường để phòng chống dịch.
Với cơ chế lây lan thông qua các giọt bắn từ người mà đang ho hoặc hắt hơi.
Và họ đang tiếp xúc gần với người đó.
Thì việc đảm bảo 5K giúp hạn chế giọt bắn từ người nhiễm SARS-CoV-2 bất ngờ văng vào mặt.
Bên cạnh đó cần rửa tay thường xuyên bằng dung dịch sát khuẩn và xà phòng.
Khi làm việc trong phòng lạnh kính, phải chú ý đeo khẩu trang đúng cách.
Vệ sinh bề mặt, rửa tay, mở cửa tối đa khi có thể.